Nam. Course, you have always challenges to have a smooth transport and to get the goods from one place to another. Tất nhiên, bạn luôn có thách thức khi vận chuyển hàng hóa đi từ Việt Nam và tiếp nhận hàng từ các nơi khác nhau. I think.
Tôi nghĩ Việt Nam cần chuẩn bị cho điều đó trong thời gian dài hơn, cải cách cả quá trình vận tải cũng như thủ tục hành chính.
Ngay từ khi ký hiệp định CPTPP và đến nay là EVFTA, phía châu Âu có nhu cầu nhập khẩu lượng hàng rất lớn trong các giai đoạn và trên các tuyến đường biển khác nhau.
Vấn đề là cải thiện đường kết nối thế nào.
Cải thiện vận tải ra sao cho logistics có thể sẵn sàng để qua đó chúng ta cùng hưởng lợi được từ EVFTA.
Chỉ riêng phí thu cơ sở hạ tầng tại cảng Hải Phòng đã chiếm 30 40% giá thành sản phẩm.
Tổng các loại chi phí này cao hơn rất nhiều so với chi phí ở Mỹ, trong khi ở nhiều quốc gia, tỷ lệ này chỉ chiếm chưa tới 15% giá thành sản phẩm.
Chi phí logistics quá cao đã làm giảm hiệu quả những cố gắng của Việt Nam trong việc.
Mạnh xuất khẩu. Nguyên nhân chính gây nên tình trạng này là cơ sở hạ tầng vận tải của Việt Nam đã quá cũ kỹ, quá tải và thường xuyên ùn tắc.
Phần hậu phương của nó, ví dụ như vận tải nội địa, ô tô, vận tải xe nối các cảng với nhau thì cái đấy là có hai cái vấn đề.
Chi phí quá lớn, chi phí rất rất lớn chứ không phải là quá lớn. Ví dụ như chi phí về các cái chi phí đường bộ đây là rất lớn.
Thứ hai là bản thân cái hoạt động như vậy nó.

Thì chúng tôi cũng nghĩ rằng là cái phần này chắc phải có cái sự tác động của các cơ quan chuyên ngành, cơ quan quản lý nhà nước.
Trên thực tế, quy định về phí và lệ phí của nhà nước vẫn ở mức cao.
cả doanh nghiệp vận tải và doanh nghiệp logistics vẫn ở mức cao
Đều kêu khó vì hoạt động logistics tại Việt Nam quá phức tạp, nhiều chi phí, kể cả tiêu cực phí, phụ phí và các loại phí kiểm tra chồng chéo, góp phần đẩy chi phí logistics lên cao.
Tổng chi phí logistics mỗi ngành hàng phụ thuộc vào các chi phí cấu thành cơ bản thực tế để có thể cung cấp dịch vụ door to door.
Tức là dịch vụ vận tải, thủ tục hải quan trọn gói từ kho gửi hàng đến kho nhận hàng. Đây là dịch vụ Việt Nam chưa từng làm được.
Lợi thế lớn cho người châu Âu là chúng tôi có nhiều khách hàng hơn, có thể tạo được hệ thống dịch vụ vận tải, thủ tục hải quan trọn gói, từ kho gửi hàng đến kho nhận hàng.
Và đó cũng là thách thức cho Việt Nam, đặc biệt khi hệ thống vận tải đa phương tiện kết hợp giữa hàng hải và đường bộ, tàu hỏa ở Việt Nam kém phát triển.
Cần phải đơn giản hóa quy trình thủ tục rườm rà, phức tạp, nhiều tầng lớp cũng như dịch vụ hậu đãi.
Kho vận cho khách hàng tại Việt Nam.
Việt Nam cần cải tiến lại hệ thống vận tải quá phức tạp hiện nay, hiện đại hóa và phát triển mạng lưới logistics thành chuỗi dịch vụ vận tải, thủ tục hải quan trọn gói, từ kho gửi hàng đến kho nhận hàng.
Việc các nhà sản xuất Việt Nam không tích cực sử dụng các dịch vụ thuê ngoài 3PL, Third Party Logistics của nước ngoài, cùng với tính thiếu kết nối trong vận tải là nguyên nhân cần khắc phục.
Nếu không muốn bị tụt hậu trong ngành hàng hải và logistics.
Một đặc điểm nữa của cái logistics của Việt Nam ở đây là thiếu những cái kết nối về giao thông đa phương thức.
Chúng ta có thể thấy là những kết nối ví dụ như là giữa cảng hàng không, cảng biển với lại hệ thống đường cao tốc, với hệ thống đường sắt.
Tức là những cái kết nối đó là chúng ta không thấy nó hiệu quả. Làm thế nào để tạo điều kiện.
Những cái công ty mà hoặc là những cái đặc biệt là khối doanh nghiệp tư nhân có thể tham gia vào trong cái việc phát triển hệ thống logistics ở Việt Nam.
Thì đây nếu mà không hệ thống logistics của Việt Nam không cải thiện thì nó sẽ làm tăng cái chi phí vận chuyển và từ đó nó sẽ làm giảm đi tính cạnh tranh của hàng hóa.
Hàng hải và logistics Việt Nam sẽ không thể đi xa nếu đơn độc trên đại dương.
Mạng lưới đối tác tại nước ngoài vẫn là một nhược điểm.
Của các doanh nghiệp logistics Việt Nam. Chỉ vì thiếu mạng lưới các đối tác tại nước ngoài mà các công ty logistics Việt Nam không thể thực hiện được các dịch vụ trọn gói từ khi hàng xuất đi đến khi hoàn tất các dịch vụ tại nước nhận hàng và chiều ngược lại.
Tôi nghĩ điểm cốt yếu đối với doanh nghiệp Việt là cần phải hợp tác với các đối tác nước ngoài, tham gia vào mạng lưới logistics toàn cầu.
Nếu hợp tác với các doanh nghiệp logistics châu Âu khi cần xuất khẩu hàng sang EU.
Doanh nghiệp Việt Nam cần kết nối với hệ thống cảng biển ở châu Âu, kết nối với các doanh nghiệp logistics của châu Âu.
Khi đó, các hoạt động hàng hải, logistics sẽ thuận tiện và dễ dàng hơn cho phía Việt Nam.
Phía EU mở rộng cánh cửa, nhưng hàng hải Việt Nam như con tàu nhỏ, khó đi xa nếu cứ xuất phát chủ yếu từ các doanh nghiệp hạn chế về quy mô, hạn chế về vốn và cả kinh nghiệm, trình độ quản lý, khả năng áp dụng công nghệ thông tin, cũng như trình độ nguồn nhân lực.
Hiện, kết nối dịch vụ logistics còn yếu, do đó Việt Nam rất cần tăng cường hợp tác thông qua phối hợp thông thường hoặc sáp nhập các doanh nghiệp logistics thành doanh nghiệp lớn.
Để có thể tăng cường được sự đầu tư của tư nhân trong logistics thì là những cái hình thức, ví dụ như là hình thức đối tác công tư, rồi thì là việc cải thiện cái môi trường kinh doanh để làm thế nào để những đầu tư của tư nhân có thể được phát huy nhanh và có hiệu quả.
Để tăng cường hệ thống logistics thì vấn đề là.
Cải thiện hệ thống chính sách, đặc biệt là những chính sách liên quan đến cái chu chuyển hàng hóa.
Chúng ta có thể thấy là có thể một con đường hoặc là một hệ thống logistics rất hoàn hảo, nhưng hàng hóa sẽ lưu thông và chu chuyển rất là kém nếu như vẫn có những cái chính sách không thuận lợi.
Nhưng ngược lại, cho dù là hệ thống logistics hoặc là hệ thống cơ sở hạ tầng nó chưa được phát triển, nhưng mà nếu cái chính sách nó hợp lý thì nó vẫn có thể, hàng hóa vẫn có thể lưu thông được.
Để tháo gỡ rào cản đối với ngành hàng hải, logistics, Việt Nam cần sửa đổi các thể chế, chính sách chưa đồng bộ trong lĩnh vực này.
Hiện nay có khá nhiều văn bản, song các chính sách cụ thể, chi tiết hóa các chủ trương của chính phủ vẫn chưa được thực hiện hoặc còn trồng chéo.
Khắc phục được những hạn chế trên, ngành hàng hải và logistics của Việt Nam mới có thể nâng cao sức cạnh tranh.